Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội tổ chức họp đột xuất.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã ủy quyền cho huyện Mê Linh.
Ra quyết định phong tỏa thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, nơi có bệnh nhân nhiễm COVID-19 số 200.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung yêu cầu xã Mê Linh, huyện Mê Linh cùng với các đơn vị y tế, công an, dân quân.
Phong tỏa thôn Hạ Lôi theo quy định hướng dẫn của Bộ Y tế, đồng thời yêu cầu xã Mê Linh, huyện Mê Linh.
Làm tốt công tác tuyên truyền và bảo đảm nhu yếu phẩm cho hơn 450 hộ dân với gần 2.000 người dân thôn Hạ Lôi.
Trong những ngày phong tỏa.
Thành phố Hà Nội sẽ sớm tổ chức xét nghiệm bằng hai hình thức xét nghiệm nhanh hoặc bằng kỹ thuật real time PCR.
Cho tất cả các trường hợp F1, F2 liên quan đến bệnh nhân 244.
Qua xét nghiệm, một số trường hợp có tiếp xúc gần với bệnh nhân đã phát hiện 2 ca dương tính lần 1.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung cũng yêu cầu tất cả các bệnh viện trên địa bàn thành phố thực hiện nghiêm các biện pháp.
Bảo đảm an toàn cho các y bác sĩ, tổ chức khai báo bắt buộc đối với tất cả những người đến bệnh viện thăm khám.
Đồng thời đề nghị những người bệnh nặng chỉ có một người nhà vào trông nom, tuyệt đối không có người đến thăm nom.